Xin kính chào quý vị và các bạn.
thay mặt cho những người thực hiện chương trình
Xin kính chúc quý vị và các bạn cùng gia đình.
Một năm mới 2024.
Thật bình an, hạnh phúc và nhiều may mắn.
Thưa quý vị, tại Bắc Bộ.
Cho đêm nay và ngày mai.
Vẫn chịu tác động của không khí lạnh suy yếu và lệch đông.
Nên phổ biến là ít mưa.
Sáng sớm có sương mù nhẹ.
Cùng nền nhiệt độ ở mức là 17 hai mươi tám độ.
Có nơi cao hơn.
Ở Trung Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Khu vực Trung Trung Bộ vẫn có mưa.
Mưa rào rải rác.
Các khu vực khác phổ biến có mưa vài nơi.
Còn về nền nhiệt, dự báo mức nhiệt cao nhất.
Ngày mai tại Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Là 23 hai mươi sáu độ.
Khu vực Đà Nẵng đến Khánh Hòa.
Nhiệt độ là 25 hai mươi tám độ.
Các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận.
Nhiệt độ cao hơn đôi chút ở mức là 29 đến 32 độ.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên.
Đêm nay và ngày mai tiếp tục duy trì thời tiết tạnh giáo.
Ít mưa, ban ngày trời có nắng.
Mức nhiệt cao nhất ban ngày tại Tây Nguyên.
Là 28 ba mươi một độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 32 đến 35 độ.
Riêng tại khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Thì cục bộ có nắng nóng.
Với mức nhiệt là trên 35 độ.
Đến với thời tiết trên biển.
Tại khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ từ 22 đến 28 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Với gió đông bắc cấp 5.
Riêng phía Tây có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Nhiệt độ từ 26 đến 32 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội.
Nhiều mây, đêm và sáng có mưa nhỏ.
Mưa phùn và sương mù.
Trưa chiều giảm mây hửng nắng nhẹ, gió nhẹ.
Sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ từ 18 đến 27 độ.